Theo Cục Bảo trợ Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, đến nay đã có 10 tỉnh gửi công văn đề nghị được hỗ trợ gạo cứu đói dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Các tỉnh đã có công văn bao gồm Cao Bằng, Yên Bái, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Lào Cai, Quảng Ngãi, Hà Nam, Bình Định, Tuyên Quang với tổng số 232.143 hộ, hơn 613.200 nhân khẩu.
Số gạo đề xuất hỗ trợ là hơn 9.613 tấn.
Thời hạn cuối cùng của việc hỗ trợ gạo dịp Tết Nguyên đán 2017 là ngày 20 tháng 1.
Để bảo đảm không người dân nào bị đói không có Tết, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các tỉnh rà soát, tổng hợp các hộ dân có nguy cơ thiếu đói trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu và Giáp hạt đầu năm 2000.
Đồng thời, các địa phương chủ động sử dụng ngân sách địa phương để hỗ trợ kịp thời.
Với các địa phương, trường hợp ngân sách địa phương có khó khăn.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố sớm có văn bản gửi Bộ Tài chính, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ.